Thưa quý vị, thời gian qua tình trạng thanh thiếu niên tụ tập trên các tuyến giao thông đô thị.
Gây mất an ninh trật tự hay còn gọi là tội phạm đường phố trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên diễn biến khá phức tạp.
Điều đáng chú ý còn xuất hiện tình trạng các nhóm thanh niên mang theo hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn với tính chất manh động và liều lĩnh.
Hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn, mang theo hung khí gồm dao nhọn, kiếm tự chế.
Vỏ chai bia đuổi đánh nhau và cướp điện thoại di động.
Hai nhóm đối tượng gồm gần 20 thanh thiếu niên này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Ra quyết định khởi tố về tội cướp tài sản và gây rối trật tự công cộng. Khoảng 23 giờ ngày hôm đấy luôn, em rủ thêm 9 người nữa đi lên từ dưới Phổ Yên lên trên này thì là hiện tập trung ở chỗ cổng bệnh viện Lao phổi.
Có lấy thêm hai két bia. Khi đi thì bọn em cầm theo hai dao phóng lợn và một chiếc kiếm.
Khi đi đến đầu khu dân cư Hoàng Gia thì có gặp nhóm kia, thì bọn em có đuổi và đánh nhau.
Thời gian qua, trên địa bàn thành phố Thái Nguyên xuất hiện các nhóm nam thanh niên tụ tập điều khiển xe mô tô.
Dàn hàng ngang, phóng nhanh vượt ẩu.
Có đối tượng còn đe dọa ném chai xăng tấn công người đi đường.
Gây ra cảm giác bất an cho người dân tại nơi công cộng, trên đường giao.
Theo số liệu của Công an thành phố Thái Nguyên, từ đầu năm 2023 đến nay đã khởi tố 5 vụ.
Làm rõ trên 50 đối tượng vi phạm pháp luật liên quan đến tội phạm đường phố.
Bao gồm các tội gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích, cướp tài sản.
Đáng chú ý, đối tượng dưới 18 tuổi chiếm khoảng 70%.
Công an thành phố Thái Nguyên tập trung lực lượng đấu tranh làm rõ, xử lý nghiêm đối với loại tội phạm này.
Qua các vụ việc cho thấy.
Phần lớn tội phạm đường phố có đặc điểm tâm lý không ổn định, bồng bột, thích thể hiện bản thân.
Không có nghề nghiệp ổn định, thiếu hiểu biết pháp luật.
Không hình dung được hành vi và hậu quả pháp lý đối với hành vi vi phạm pháp luật của bản thân gây ra.
Chúng tôi sẽ phối hợp cùng với công an các phường, xã, chính quyền cơ sở.
Để rà soát, lập danh sách đối với những đối tượng có biểu hiện chơi bời, lêu lỏng.
Những đối tượng.
Chưa bỏ học, không có nghề nghiệp ổn định, có biểu hiện thường xuyên tụ tập để tăng cường biện pháp quản lý, giáo dục, răn đe phòng ngừa.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cấp các ngành trong công tác tuyên truyền, định hướng tư tưởng.
Thì mỗi gia đình, nhà trường cần quản lý chặt chẽ, đẩy mạnh giáo dục thanh thiếu niên, học sinh.
Xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh, an toàn, không có bạo lực và tệ nạn xã hội, tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.